Hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11 đã khai mạc sáng ngày 12 tháng 12 theo giờ địa phương.
Tại thủ đô Abu Dhabi của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Chiều tối cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã phát biểu tham luận và đồng chủ trì phiên thảo luận có chủ đề.
Đoàn kết bảo vệ một hành tinh lành mạnh.
Phát biểu tại phiên thảo luận, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã nêu ra những hệ quả vô cùng nghiêm trọng.
mà cuộc cách mạng công nghiệp để lại đối với môi trường toàn cầu.
Tài nguyên thiên nhiên bị khai thác cạn kiệt, biến đổi khí hậu và ô nhiễm môi trường ngày càng trầm trọng.
Kéo theo đó là những hiện tượng thời tiết cực đoan, vân vân, đang tàn phá hệ sinh thái đa dạng của trái đất.
Và thách thức nghiêm trọng hành tinh của chúng ta.
Thực trạng này đòi hỏi mỗi quốc gia dù lớn, nhỏ cần phải đoàn kết, hành động có trách nhiệm.
Vì một hành tinh xanh cho thế hệ tương lai.
Để tăng cường vai trò của nữ giới, đặc biệt là các nữ nghị sĩ, trong việc đoàn kết để bảo vệ một hành tinh khỏe mạnh.
Một hành tinh xanh, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã nêu ra các đề xuất đóng góp cho phiên thảo luận.
Tôi mong muốn hội nghị của chúng ta quan tâm tới những vấn đề sau đây.
Thứ nhất là chúng ta cần hoàn thiện hệ thống pháp luật và giám sát thực thi để tạo điều kiện.
Cũng như tạo điều kiện phân bổ ngân sách thỏa đáng cho việc triển.
Khai các cái chính sách liên quan đến bảo vệ môi trường và ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thứ hai, các cơ quan lập pháp ở các nước trong nhiệm vụ quyền hạn của mình cần thúc đẩy việc lồng ghép.
Các cái chương trình chính sách phát triển kinh tế xã hội ưu tiên thực hiện bình đẳng giới, việc làm bền vững và môi trường bền vững.
Thứ ba là cần tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến kiến thức, tập huấn, nâng cao kỹ năng cho phụ nữ.
Để có thể tham gia giảm thiểu các tác động của biến đổi khí hậu và giảm rủi ro do thiên tai.
Thứ tư là cần tăng cường hợp tác quốc tế, chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ kỹ thuật, chuyển giao công nghệ và tiếp cận các nguồn tài chính.
Để cùng nhau xây dựng những chương trình, dự án để tiến tới một nền kinh tế carbon thấp, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Và có tính đầy đủ đến việc thực hiện bình đẳng giới.
Cuối cùng, tôi đề nghị hội nghị.
Chúng ta cùng tiến hành rà soát thường xuyên việc thực hiện các đề xuất, các sáng kiến mà chúng ta đã đề ra và thông qua hàng năm.
Cũng trong phiên thảo luận, các nữ chủ tịch Quốc hội đã đề cập đến vấn đề cần có hành động quyết liệt, thiết thực hơn nữa.
Trong sản xuất thực phẩm an toàn, tiêu dùng thực phẩm hợp lý vì lợi ích, sức khỏe của cộng đồng.
Các quốc gia cần nâng cao nhận thức thế hệ trẻ để phát triển bền vững nền kinh tế cũng như bảo vệ lợi ích tương lai của thế hệ trẻ.